Sáng nay ngày 8 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Pani Yathotu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào đang có chuyến thăm và tham dự các hoạt động chào mừng kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày Hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào tại tỉnh Sơn La.
Đồng chí Pani Yathotu bày tỏ cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm thân thiết.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng thời thông báo với Tổng Bí thư một số nét khái quát về tình hình Lào gần đây.
Kết quả tham dự các hoạt động chào mừng năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào tại tỉnh Sơn La.
Và kết quả cuộc hội thảo giữa hai quốc hội hai nước cũng như quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua.
Và khẳng định Quốc hội Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Quốc hội Việt Nam.
Thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước và thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu.
Sang dự các hoạt động chào mừng kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày Hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Đánh giá cao ý nghĩa và tầm quan trọng của việc hai bên tổ chức các sự kiện quan trọng.
Kỷ niệm hai ngày lễ lớn trong quan hệ Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua.
Và đề nghị trong thời gian tới, Quốc hội hai nước cũng như các ủy ban của Quốc hội tăng cường hơn nữa hợp tác.
Trao đổi thông tin, kinh nghiệm, chuyên môn nghiệp vụ trong lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề lớn của đất nước.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc, chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Kể cả các doanh nghiệp trong việc triển khai thực hiện các tuyên bố chung Việt Nam Lào.
Và các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ.
Và các chương trình, kế hoạch hợp tác giữa hai bên.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ tổ chức các hoạt động kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị hai nghìn.
Tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ hai nước và bạn bè quốc tế.
Để hiểu sâu sắc hơn nữa về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt hữu nghị Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thông báo một số nét khái quát về tình hình Việt Nam gần đây.
Và trân trọng gửi lời thăm hỏi và chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu bày tỏ vui mừng cùng với những thành tựu quan trọng.
Của mỗi đảng, mỗi nước, mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Hai bên khẳng định cùng nhau gìn giữ, vun đắp, phát huy và truyền tiếp cho thế hệ mai sau.
Về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.